Bà Luyến cho rằng với những mặt hàng tại đây không dễ cháy nên chỉ cần trang bị một số thiết bị phòng cháy chữa cháy là có thể yên tâm nếu có sự cố xảy ra. Chúng tôi đây là chỉ kinh doanh các sản phẩm về sơn, sơn tường, sơn công nghiệp và các loại thiết bị gia dụng cho gia đình thôi. Chung là cũng không có cái gì liên quan đến cháy nổ ghê gớm lắm.
Phường thì đã có cái triển khai là phòng cháy chữa cháy, là ví dụ như là niêm gia phòng cháy chữa cháy đây. Chỉ cần một nhà mà có sự cố gì xảy ra là bấm nút là tất cả mọi người là có thể là báo động được hết.
Ngoài cái liên gia phòng cháy chữa cháy này, trong nhà thì nói chung là mỗi một phòng hoặc là từ tầng trên xuống tầng dưới, chỗ nào chúng tôi vẫn phải có là bình phòng cháy chữa cháy đầy đủ hết.
Khi mình đã trang bị đầy đủ rồi thì bản thân mình cũng rất là yên tâm mà bản thân gia đình mình cũng rất là yên tâm.
Phố Hàng Hòm là nơi có nhiều cửa hàng kinh doanh, buôn bán hóa chất.
Đây là những mặt hàng dễ gây cháy nổ.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, công tác bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ chưa được các chủ cửa hàng thực sự quan tâm.
Hầu hết phương tiện chữa cháy tại chỗ như bình cứu hỏa đều không được để ở nơi dễ nhìn thấy.
Với nhiều hộ kinh doanh, tại đây chưa từng xảy ra vụ cháy nổ nào nên họ có tâm lý chủ quan.
Cháy nổ không chỉ xảy ra với các hộ kinh doanh, mà vấn đề này cũng nóng tại các khu vực làng nghề làm gỗ như xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất.
Mô hình xe chữa cháy mini tự chế ra đời với mong muốn mang lại hiệu quả cao trong công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Những chiếc xe đã được lắp đặt thêm các thiết bị chữa cháy như máy bơm, hệ thống vòi phun, bình chứa nước để trở thành xe cứu hỏa tại chỗ.
Sự xuất hiện của các cái xe chữa cháy tự chế đã góp phần rất là tốt cho cái việc là đảm bảo cái chữa cháy ngay từ ban đầu theo cái phương châm 4 tại chỗ.
Và với cái sự phát huy của các tổ dân phòng ở địa phương thì đã đưa những công cụ phương tiện này vào ngay từ đầu.
Hỗ trợ đắc lực tiếp nước rồi thì chữa cháy cùng với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Đã góp phần giảm đáng kể những cái thiệt hại do cháy nổ.
Việc ứng dụng các giải pháp mới trong công tác phòng cháy chữa cháy đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, những nguy cơ cháy nổ vẫn luôn trực chờ nếu các hộ sản xuất kinh doanh chủ quan.
Đáng chú ý tại Hà Nội, do nhu cầu về sinh hoạt, phát triển kinh tế.
Số lượng hộ gia đình sử dụng nhà ở kết hợp kinh doanh sản xuất chiếm số lượng lớn.
Trong khi đó, các hộ gia đình xây dựng chỉ với mục đích để ở.
Sau đó chuyển đổi kết hợp kinh doanh sản xuất.
Nên các điều kiện về phòng chống cháy nổ như giao thông, khoảng cách, nguồn nước, giải pháp thoát nạn, ngăn cháy, sử dụng điện không đảm bảo.
Thường xuyên tồn chứa các loại đồ dùng, vật dụng, hàng hóa, sản phẩm dễ cháy.
Do đó tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Khi xảy ra cháy nổ, nếu không can thiệp kịp thời, có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.